Thưa quý vị, Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đang điều tra làm rõ vụ tai nạn khiến ba thanh niên thương vong tại cầu vượt Lạch Tray thuộc phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô đầu kéo do Đỗ Văn Bình, chú tại tỉnh Hải Dương điều khiển với hai xe mô tô ngược chiều.
Hậu quả Vũ Bảo An và Bùi Tiến Duy cùng chú tại Hải Phòng tử vong tại chỗ, Phạm Khánh Duy bị thương cấp cứu tại bệnh viện.
Các xe bị hư hỏng. Lực lượng chức năng đến hiện trường ghi nhận có một thanh giáo dài khoảng 1,6 mét, một căn nhựa nhỏ loại 2 lít, một két nhựa loại dùng để đựng bia chai, các mảnh vỡ thủy tinh của vỏ chai bia và mùi xăng.
Qua điều tra cho thấy khả năng nhóm điều khiển xe mô tô đuổi đánh nhau mang theo giáo mác và xăng chạy vào đường cấm trên cầu vượt Lạch Tray đâm vào xe ô tô đầu kéo.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt tổng cộng 56 năm tù đối với 6 bị cáo về tội giết người.
Tuyên phạt 8 bị cáo khác tổng cộng 19 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Các bị cáo cùng trú tại huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước vào ngày 9 tháng 3 năm 2022, tại xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, nhóm của Danh Hoàng Hải gồm Vũ Anh Văn, Trần Quốc Huy, Trần Trọng Phúc, Nguyễn Tấn Phát, Nguyễn Hữu Nghĩa xảy ra đánh nhau với nhóm của Nguyễn Hùng Thạch gồm Nguyễn Thế Phừng.
Trần Thanh Bền, Nguyễn Văn Duy, Lê Khánh Hậu, Phạm Thanh Đăng, Lê Ngọc Tú, Lê Minh Thành và Tiên Nhí.
Hậu quả Thạch bị Hải cầm dao đâm tử vong, một số người bị thương tích nhẹ. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hải 15 năm tù, Văn và Nghĩa mỗi người 10 năm tù, Huy, Phúc và Phát mỗi bị cáo cùng lĩnh 7 năm tù về tội giết người, bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 200 triệu đồng.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm 6 tháng tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Chu Tiến Dũng là cựu tổng giám đốc Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn CNS và 9 đồng phạm vừa bị đưa ra xét xử vào sáng nay về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn CNS là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước trực thuộc Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh, hoạt động theo mô hình công ty mẹ, công ty con, trong đó đối với công ty cổ phần TIE CNS chiếm 70% vốn điều lệ.
Từ năm 2015 đến năm 2018, các lãnh đạo CNS gây thất thoát lãng phí 22 tỷ đồng, trong đó sử dụng quỹ khen thưởng của CNS gây thất thoát 17,3 tỷ đồng, sai phạm khi thực hiện thoái vốn tại công ty cổ phần TIE gây thất thoát gần 4,7 tỷ đồng.
Trong đó, bị cáo Chu Tiến Dũng với tư cách Tổng Giám đốc CNS đã trực tiếp duyệt chi tổng số tiền hơn 17,3 tỷ đồng từ quỹ khen thưởng của CNS.
Đối với Vũ Quốc Vinh, đại diện 61.
Vốn góp của CNS tại công ty TIE. Do bị can này đang bỏ trốn nên cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định truy nã và tạm đình chỉ điều tra, tách vụ án để xét xử độc lập.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra đến ngày 31 tháng 5.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 11 bị can để củng cố và xử lý về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đây là nhóm đối tượng làm giám đốc nhân viên của nhiều công ty.